Ở khu vực phía đông miền trung Philippines đang có một vùng áp thấp cách đảo Palawan khoảng 1.200 km về phía đông, di chuyển theo hướng Tây với tốc độ khoảng 15 km một giờ.
Vùng áp thấp đang có xu hướng mạnh lên và có khả năng đi vào Biển Đông vào ngày 2 tháng 11 tới.
Dự báo đến 7 giờ ngày 1 tháng 11, áp thấp nhiệt đới cách bờ biển các tỉnh Bến Tre, Cà Mau khoảng 290 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, ở vùng biển Tây Nam quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Các huyện đảo Phú Quý, Côn Đảo có mưa rào và rông kèm khả năng lốc xoáy, vòi rồng, gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ven biển các tỉnh Nam Bộ cần đề phòng nước dâng kết hợp với triều cường cao từ 4 đến 4,5 mét.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, từ đêm 31 tháng 10 đến hết ngày 2 tháng 11, ở Nam Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Hoàn lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh nên các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.